Tiếp tục với các tin tức thời sự chính trị quan trọng, sáng nay tại Hà Nội, sau phiên khai mạc phiên họp thứ 18 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận và cho ý kiến về pháp lệnh sửa đổi bổ sung một số điều của pháp lệnh về trình tự thủ tục xem xét quyết định áp dụng biện pháp xử lý hành chính tại Tòa án Nhân dân.
Tại phiên thảo luận, nhất trí với sự cần thiết ban hành pháp lệnh này, các đại biểu đề nghị ban soạn thảo tập trung làm rõ thêm một số nội dung có liên quan.
Một vấn đề được các đại biểu quan tâm là quy định về người chưa thành niên bị đề nghị áp dụng biện pháp xử lý hành chính đưa vào trường giáo dưỡng.
Nhiều ý kiến nhấn mạnh, dự thảo pháp lệnh cần quy định rõ người chưa thành niên không có người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp thì tòa án phải chỉ định người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho họ.
Là cái việc chỉ định luật sư này chúng tôi thấy là cần thiết, bởi vì là người chưa thành niên là đối tượng yếu thế được bảo vệ trong hệ thống pháp luật của nước ta.
Liên quan trực tiếp vấn đề này thì báo cáo đồng chí, luật xử lý hành chính đã có quy định một phần riêng ở phần thứ 5 quy định về trình tự thủ tục riêng là áp dụng đối với người chưa thành niên bị áp dụng các biện pháp xử lý hành chính.
Trong đó cũng đã quy định rất rõ cái nguyên tắc là trong quá trình xem xét xử lý vi phạm hành chính đối với người chưa thành niên thì phải bảo đảm.
Lợi ích tốt nhất cho đối tượng này. Đấy là nguyên tắc.
Về quy định thẩm quyền của tòa án xem xét quyết định áp dụng biện pháp giáo dục dựa vào cộng đồng đối với người chưa thành niên.
Theo dự thảo, Tòa án Nhân dân quyết định áp dụng biện pháp giáo dục dựa vào cộng đồng.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến nhấn mạnh đây là vấn đề nhạy cảm trong thực tế vì nằm giữa lằn ranh giới đưa vào trường giáo dưỡng và giáo dục trong cộng đồng.
Do vậy, cần quy định rõ các điều kiện về cư trú, đang học tập trong trường và được cha mẹ hoặc người giám hộ đồng ý.
Nếu như là chúng ta không có một cái điều kiện mà cụ thể thì dễ phát sinh tiêu cực.
Do đó là tôi đề nghị nếu như là trong cái dự thảo này mà có cái chặt chẽ hơn thì quy định là ý kiến.
Ý kiến bằng văn bản.
Mà trong đó là đặc biệt là cái chỗ là đại diện của chính quyền là nơi của cái đối tượng đó cư trú.
Có khi là vào trường thì là như vậy, nhưng mà ở tại cái nơi cư trú là cư trú là ở đâu?
Là ở tại chân chỗ cái ấp, cái khóm, cái khu phố của người đó.
Thì là nó sẽ mà ý kiến này là ý kiến có tính chất pháp lý.
Theo dự kiến, phiên họp thứ 18 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ diễn ra từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 12.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về một số vấn đề quan trọng như việc lấy ý kiến nhân dân về dự án luật đất đai sửa đổi.
Chuẩn bị tổ chức kỳ họp bất thường thứ hai của Quốc hội khóa 15, giải trình tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi.
Đánh giá kết quả thực hiện chương trình hoạt động đối ngoại, hợp tác quốc tế năm 2022.
Chiều qua tại Hà Nội, Hội đồng Lý luận Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác nhiệm kỳ 2.
Và triển khai kế hoạch công tác nhiệm kỳ 3 2022-2027 của hội đồng.
Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có đồng chí giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Trong nhiệm kỳ 2 vừa qua, Hội đồng Lý luận Bộ Công an đã tiếp tục đảm nhiệm tốt vai trò là cơ quan tư vấn.
Tham mưu của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an trong xây dựng và phát triển lý luận về các lĩnh vực công tác công an.
Qua đó góp phần thống nhất quan điểm, nhận thức, làm cơ sở để ra chủ trương, đường lối, tư tưởng chỉ đạo, phương châm, nguyên tắc, biện pháp công tác.
Đối sách phục vụ công tác lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an đối với các lĩnh vực công tác công an.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng thay mặt Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đã ghi nhận những kết quả quan trọng của Hội đồng Lý luận Bộ Công an trong nhiệm kỳ vừa qua.
Và khẳng định Hội đồng lý luận Bộ Công an là mô hình hội đồng hoạt động có chất lượng, hiệu quả.
Đã phối hợp chặt chẽ với Hội đồng Lý luận Trung ương trong công tác tham mưu, tư vấn với Bộ Chính trị.
Ban Bí thư các vấn đề lý luận về con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở nước ta.
Và nhất là các vấn đề lý luận về quốc phòng an ninh và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Thời gian tới, đồng chí Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương mong muốn Bộ Công an.
Hội đồng lý luận Bộ Công an tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Phối hợp chặt chẽ và có hiệu quả với Hội đồng Lý luận Trung ương.
Thực hiện tốt chương trình phối hợp giữa Bộ Công an với Hội đồng Lý luận Trung ương giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
Mà lãnh đạo hai đơn vị đã ký.
Ghi nhận những ý kiến của Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh.
Bộ Công an sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Hội đồng Lý luận Trung ương trong việc tham mưu với Đảng.
Nhà nước hoàn thiện đường lối, quan điểm chỉ đạo, sự nghiệp đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Đồng chí Bộ trưởng yêu cầu từ thực tiễn cuộc đấu tranh phòng chống các thế lực thù địch.
Phản động và các loại tội phạm có nhiều thay đổi, ngày càng phức tạp, tính chất đối tượng.
Đối tác đan sen, xuất hiện nhiều yếu tố mới để tiếp tục phát huy vai trò của mình trong thời gian tới.
Hội đồng lý luận Bộ Công an cần nghiên cứu, tiếp tục cụ thể hóa các văn bản để tập trung xây dựng.
Và triển khai có hiệu quả các chương trình, kế hoạch nghiên cứu, phát triển lý luận công an nhân dân.
Đồng thời cần nhận thức thống nhất và đầy đủ hơn về vai trò của lý luận đối với các mặt, lĩnh vực công tác công an.
Tại Đồng Nai, hôm nay trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 Bộ Công an đã tổ chức lễ khai giảng khóa bồi dưỡng.
Nghiệp vụ cho lực lượng hiến binh Hoàng gia Campuchia. Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Đây là khóa huấn luyện đầu tiên của lực lượng hiến binh Hoàng gia Campuchia.
Học viên ưu tú của lực lượng quân đội Campuchia sẽ có khoảng thời gian huấn luyện 6 tháng liên tục.
Tại trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1. Giáo trình đào tạo gồm các chuyên đề đã được Bộ Công an phê duyệt.
Với các kiến thức về nghiệp vụ, kỹ năng nghiệp vụ chuyên ngành cần thiết.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, trong suốt 55 năm qua, quan hệ láng giềng tốt đẹp.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện bền vững lâu dài giữa nhân dân hai nước Việt Nam và Campuchia.
Không ngừng được củng cố và phát triển tốt đẹp.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 cần chuẩn bị giáo trình, đội ngũ giảng viên.
Chương trình đào tạo, sẵn sàng hỗ trợ ban đào tạo cán bộ hiến binh ngay tại Campuchia sớm nhất trong năm học này.
Tiếp tục hoàn thiện chương trình, giáo trình tài liệu dạy học đảm bảo khoa học phù hợp với đối tượng học viên.
Và thực tiễn công tác tại nước bạn Campuchia, phối hợp với các đơn vị liên quan ra soát.
Tiếp tục mở các lớp đáp ứng số lượng đào tạo theo yêu cầu, tăng cường thực hành, nghiên cứu thực tế.
Để vừa rèn luyện chuyên môn, vừa giúp cho học viên có điều kiện tìm hiểu văn hóa Việt Nam.
Tăng cường giao lưu, hiểu biết về truyền thống tốt đẹp của hai nước.
Sáng nay, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị triển khai luật bảo vệ môi trường năm 2023.
Và các văn bản hướng dẫn trong Công an Nhân dân.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Hội nghị được tổ chức bằng hình thức trực tuyến từ hội trường Bộ Công an.
Đến điểm cầu Công an 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, Bệnh viện 30 tháng 4, Bệnh viện 199.
Tại hội nghị, lãnh đạo Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đã giới thiệu Luật Bảo vệ môi trường năm 2020, các văn bản hướng dẫn thi hành luật.
Và các nội dung quy định liên quan đến chức năng nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Trong công tác bảo vệ môi trường.
Lãnh đạo Cục Y tế Bộ Công an báo cáo kết quả thực hiện công tác bảo vệ môi trường.
Và triển khai thực hiện các quy định của luật bảo vệ môi trường trong công an nhân dân.
Theo đó, thời gian qua, thực hiện chức năng nhiệm vụ được giao.
Cục Y tế đã tham mưu lãnh đạo bộ triển khai công tác quản lý nhà nước.
Về bảo vệ môi trường trong công an nhân dân, từng bước hình thành và kiện toàn bộ máy tổ chức.
Thực hiện nhiệm vụ bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu của lực lượng công an nhân dân.
Từ cơ quan bộ đến công an các đơn vị địa phương.
Tại hội nghị, công an đơn vị địa phương đã thảo luận tập trung vào những thuận lợi khó khăn.
Trong triển khai các quy định của pháp luật về bảo vệ môi trường.
Và phương hướng giải pháp triển khai có hiệu quả luật bảo vệ môi trường năm hai nghìn.
hai mươi trong lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến khẳng định.
Đảng, nhà nước ta luôn xác định vấn đề bảo vệ môi trường và bảo vệ sức khỏe của người dân.
Là mục tiêu hàng đầu, quyết không đánh đổi môi trường để lấy lợi ích kinh tế.
Luật bảo vệ môi trường năm 2020 đã thể chế hóa các quan điểm của Đảng, Nhà nước về bảo vệ môi trường.
Trong đó xác định trách nhiệm của mỗi cấp, mỗi ngành, mỗi người dân.
Đối với công tác bảo vệ môi trường và biến đổi khí hậu.
Luật đã quy định rất rõ ba nhóm nhiệm vụ mà Bộ Công an có trách nhiệm tổ chức thực hiện.
Thứ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương tổ chức quán triệt và triển khai nghiêm túc.
Luật Bảo vệ môi trường 2020 và các văn bản liên quan, nhất là các lực lượng tham gia trực tiếp.
Vào công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về môi trường và bảo vệ môi trường.
Đồng thời chủ động xây dựng kế hoạch, phương án đấu tranh phòng ngừa tội phạm về môi trường.
Qua công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, chủ động xây dựng kế hoạch để huy động các lực lượng.
Tham gia xử lý, ứng phó với thiên tai hiểm họa liên quan đến môi trường.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị Cục Y tế, đơn vị thường trực tổng hợp các ý kiến tham luận.
Báo cáo lãnh đạo Bộ Công an để giao các đơn vị chức năng liên quan kiến nghị sửa đổi bổ sung.
Một số quy định nhằm đảm bảo việc tổ chức triển khai luật bảo vệ môi trường.
Và các văn bản hướng dẫn có hiệu quả.
Tất cả vì sự an ninh an toàn của người dân, đó là chỉ đạo của Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng Bộ Công an tại buổi làm việc và kiểm tra thực tế công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông vào sáng nay.
Tại Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Năm 2022, qua thực hiện kế hoạch tổng rà soát kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, lực lượng công an Thừa Thiên Huế đã phát hiện hơn 7.100 trường hợp.
Thiếu sót về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, kịp thời kiến nghị khắc phục ngay.
Gần 7 trường hợp, kiên quyết đình chỉ xử phạt thu hồi giấy chứng nhận.
Đủ điều kiện về an ninh trật tự nhiều trường hợp cố tình vi phạm.
Công an các đơn vị đã tuyên truyền phát động sâu rộng phong trào toàn dân tham gia.
Phòng cháy chữa cháy, xây dựng 12 mô hình điểm tổ liên gia phòng cháy chữa cháy.
Trên lĩnh vực đảm bảo an toàn giao thông, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Liên tục mở các đợt cao điểm ra quân, qua đó phát hiện xử lý hơn 45.000 trường hợp vi phạm.
Sau khi nghe báo cáo của công an các đơn vị địa phương, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long.
Đã kiểm tra thực tế tại các địa bàn cơ sở về xây dựng mô hình điểm tổ liên gia phòng cháy chữa cháy.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đặc biệt cảm ơn bà con nhân dân đã luôn đồng hành sát cánh.
Cùng lực lượng công an trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị lực lượng công an cơ sở xây dựng mô hình này.
Không chỉ dừng lại công tác phòng cháy chữa cháy mà là tổ liên gia về an ninh trật tự.
Để mọi người khi tắt lửa tối đèn có nhau, giúp đỡ, cộng đồng sức mạnh.
Loại trừ cái xấu cái ác ra khỏi đời sống xã hội.
Đây cũng là vấn đề mấu chốt xây dựng tuyến phố an toàn, phường xã thị trấn an ninh trật tự.
Tất cả vì sự bình yên, an ninh an toàn và hạnh phúc của nhân dân.
Sau khi làm điểm, các đơn vị cần đánh giá rút kinh nghiệm để nhân rộng trên địa bàn toàn tỉnh trong thời gian tới.
Kiểm tra thực tế tại các cơ sở kinh doanh karaoke, quán bar, đồng chí Thứ trưởng đề nghị các chủ cơ sở.
Phải luôn luôn nêu cao ý thức phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, chấp hành nghiêm quy định của pháp luật.
Chính là đang bảo vệ tính mạng, sức khỏe, tài sản cho chính mình và khách hàng.
Thưa quý vị, Đại hội đại biểu toàn quốc Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Lần thứ 12, nhiệm kỳ 2022-2027 chính thức khai mạc vào sáng ngày 14 tháng 12.
Quy tụ 980 đại biểu đại diện cho hơn 22 triệu đoàn viên thanh niên Việt Nam trong và ngoài nước.
Với số lượng đại biểu thuộc lực lượng vũ trang chiếm 10% đại biểu tham dự đại hội.
Tuổi trẻ Công an Nhân dân đã và đang có nhiều hoạt động thiết thực.
Lập thành tích chào mừng Đại hội Đoàn toàn quốc lần thứ 12, nhiệm kỳ 2020.
Khóa huấn luyện 3 tháng của những đoàn viên.
Đang thực hiện nghĩa vụ quân sự trong Công an Nhân dân.
Tại đây họ được trang bị nội dung, kiến thức cơ bản về chính trị, pháp luật.
Nghiệp vụ, kỹ chiến thuật, quân sự, võ thuật, bắn súng, phòng cháy chữa cháy và các nội dung ngoại khóa khác.
Những kiến thức, kỹ năng sau khóa huấn luyện sẽ được hỗ trợ một phần cho việc định hướng.
Đào tạo nghề cho thanh niên hoàn thành nghĩa vụ quân sự công an.
Đây cũng chính là một trong những nội dung mà Đại hội Đoàn toàn quốc lần thứ 12 hướng tới.
Bản thân tôi luôn mong muốn được sự quan tâm của các lãnh đạo các cấp với việc làm, hướng nghiệp.
Sau khi hoàn thành nghĩa vụ công an nhân dân.
Đối với mô hình tổ chức của Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 1.
Bản thân tôi thấy phù hợp với tình hình thực tế và nhu cầu lao động của xã hội là đào tạo lái xe.
Đào tạo vệ sĩ, bảo vệ các doanh nghiệp sau khi xuất ngũ.
Tôi có mong muốn được đào tạo một trong hai ngành nghề trên.
Tuổi trẻ Trung tâm Huấn luyện Bồi dưỡng Nghiệp vụ 1 phối hợp với cục C06.
Để cấp chứng chỉ bảo vệ cho chiến sĩ nghĩa vụ có nhu cầu tham gia vào các công ty bảo vệ.
Cho các doanh nghiệp khi có yêu cầu.
Và ngoài ra thì Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 1 cũng đang triển khai.
Xin chủ trương thực hiện đào tạo nghề cho đối tượng hết hạn tại ngũ trong Công an Nhân dân.
Tăng cường phối hợp với các tổ chức đoàn, hội, các địa phương tuyên truyền vận động nhân dân.
Về chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Ngày 10 tháng 12 vừa qua.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội và Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với Thành đoàn Hà Nội triển khai đội thanh niên sinh viên cấp căn cước công dân lưu động.
Và kích hoạt định danh điện tử cho người dân, nhất là đối với người cao tuổi.
Người ít tiếp cận công nghệ thông tin cùng với nhiều công trình, phần việc thanh niên khác.
Tuổi trẻ Công an thành phố Hà Nội đã và đang thi đua lập thành tích chào mừng đại hội.
Với tuổi trẻ Công an Thủ đô thì chúng tôi cũng đã có rất nhiều những cái công trình.
Phần việc để chúng tôi hướng đến chào mừng Đại đoàn quốc.
Trong thời gian vừa qua thì Đoàn Thanh niên Công an thành phố đã có rất nhiều những cái công trình và mô hình.
Trong đó thì đặc biệt là ngay trước khi diễn tại Hàn Quốc, chúng tôi cũng rất vinh dự là.
Cũng trong tháng 12, chúng tôi cũng vừa được Trung ương Đoàn trao tặng giải thưởng tình nguyện quốc gia.
Đối với câu lạc bộ phản ứng nhanh hiến máu tình nguyện của tuổi trẻ công an Thủ đô.
Thì chúng tôi cũng triển khai ra quân cái đợt cao điểm để tổ chức hướng dẫn nhân dân sử dụng cài đặt ứng dụng VNeID.
Như là cấp tài khoản định danh điện tử.
Từ khắp mọi miền Tổ quốc, lực lượng đoàn viên thanh niên Công an Nhân dân phấn đấu thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Hướng tới một đại hội diễn ra trong bối cảnh đất nước ta đạt được những thành tựu có ý nghĩa lịch sử.
Sau hơn 35 năm đổi mới, nhiều thời cơ thuận lợi và cũng không ít khó khăn thách thức đan xen.
Trong bối cảnh đó, đòi hỏi mỗi đoàn viên thanh niên Công an Nhân dân phải luôn có tư duy, tầm nhìn mới.
Không ngừng đổi mới, sáng tạo, hiện thực hóa khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Tôi mong muốn đại hội sẽ thật sự là ngày hội của tuổi trẻ cả nước.
Chúc Đại hội đại biểu đoàn toàn quốc lần thứ 12 sẽ thành công tốt đẹp.
Triển khai nhiều chương trình đồng hành với thanh niên lập thân lập nghiệp.
Nhất là thanh niên ở biển đảo, phát huy sức mạnh tổng thể của thanh niên trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.

Một trái đất hòa bình.